hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin vắn sau đây. Từ năm 2014 đến ngày 1 tháng 3 năm 2019, Trần Thanh Giang hay còn gọi là Vũ, sinh năm 1971, trú tại ấp Long Hòa, thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, đã sử dụng tài khoản Facebook để đăng tải, chia sẻ, bình luận các bài viết có nội dung tuyên truyền những luận điệu xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xúc phạm Đảng Cộng sản Việt Nam, các cơ quan trung ương và các cá nhân lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thanh Giang 8 năm tù giam về tội phát tán tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, hai anh em ruột là Huỳnh Minh Tâm và Huỳnh Thị Tố Nga đã thường xuyên chia sẻ, viết và đăng tải nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc kích động, chống đối chính quyền lên mạng xã hội Facebook.
Ngoài ra, Tâm còn gửi lời kêu gọi đến những người kết bạn với Tâm trên.
Facebook tham gia nhóm kín Đảng Cộng Hòa, kêu gọi người dân biểu tình, lật đổ chế độ, kích động chống nhà nước.
Còn Nga cũng đã tham gia biểu tình trái phép, viết và đăng tải nhiều bài viết kích động kêu gọi người dân xuống đường biểu tình chống nhà nước, đòi tự do dân chủ.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh Minh Tâm 9 năm tù giam và Huỳnh Thị Tố Nga 5 năm tù giam.
Sau 2 ngày xét xử, sáng nay tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án đối với 9 bị cáo trong phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm trong bồi thường tái định cư mặt bằng xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định, tòa án cấp sơ thẩm đã xét xử đúng quy định, đúng người, đúng tội, không oan sai, không có căn cứ xác định các bị cáo bị oan sai.
Vì vậy không đủ căn cứ để chấp nhận kháng cáo của các bị cáo Trương Tuấn Dũng, Phan Đức Chính, Phan Tiến Diện, Đèo Văn Ban và Phan Xuân Quang.
Hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt đối với các bị cáo Trần Mạnh Trì, Tòng Văn Thành, Ngô Xuân Vân, Đỗ Tiến Đồng vì trong quá trình xét xử phúc thẩm đã có những tình tiết thay đổi.
Căn cứ hành vi phạm tội của các bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên án đối với 9 bị cáo.
Về tội danh, 9 bị cáo đều phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, Hội đồng phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo và xem xét giảm hình phạt tù cho ba bị cáo Tòng Văn Thành, Ngô Xuân Vân, Trần Mạnh Trì với tổng mức hình phạt là 14 năm 2 tháng tù giam.
Chuyển án treo cho bị cáo Đỗ Tiến Đồng.
Các bị cáo Trương Tuấn Dũng, Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính, Phan Xuân Khoa, Đèo Văn Ban không được giảm án, giữ nguyên mức án với tổng mức hình phạt là 29 năm 4 tháng tù giam.
Còn về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc bị cáo Đèo Văn Ban phải bồi thường cho nhà nước số tiền 1 tỷ 179 triệu đồng.
vào ngày hôm qua tòa nhân dân tp sừng sơn đã mở phiên tòa xét xử các bị cáo lê cao đồng sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi chín và lê văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Và Lê Văn Tuấn sinh năm 1995 đều ở phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn về tội gây dối trật tự công cộng.
Vào sáng ngày 2 tháng 4 năm 2019, tại nhà văn hóa khu phố Trung Kỳ, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, diễn ra hội nghị tri bộ mở rộng.
Một số người dân khu phố Trung Kỳ đã kéo đến cổng trụ sở nhà văn hóa chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Mặc dù các cấp các ngành chức năng đã ra tuyên truyền, vận động người dân giải tán, nhưng nhiều người không nghe.
Lúc này Lê Cao Đồng và Lê Văn Tuấn đã vào khu vực nhà văn hóa khu phố, giật micro từ tay một đại biểu đang phát biểu.
Và có những hành động, lời nói kích động người dân gây mất an ninh trật tự, khiến cho cuộc họp phải tạm hoãn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Lê Văn Tuấn đã bỏ trốn khỏi địa phương, bị công an thành phố Sầm Sơn ra quyết định truy nã.
Và bị bắt ở tp hcm vào ngày 21 tháng 7 năm 2019.
Quá trình điều tra, Lê Cao Đồng và Lê Văn Tuấn đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Căn cứ vào tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi.
Mà các đối tượng đã gây ra, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Cao Đồng 9 tháng tù giam và Lê Văn Tuấn 7 tháng tù giam.
Trả thù vì bị thu giữ nhiều tăng vật bẫy thú rừng, đối tượng Lê Hưng sinh năm 1995, trú tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Xông vào cơ quan bảo vệ rừng hành hung cán bộ.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Hưng.
Vì hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 12 h ngày 22 tháng 11, Lê Hưng xông vào văn phòng ban quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân.
Dùng dao đe dọa ông Nguyễn Văn Lương, phó đội trưởng đội chuyên trách bảo vệ rừng của ban này.
Để đòi lại các vật dụng dùng để bắt động vật mà đội chuyên trách bảo vệ rừng tuần tra truy quét thu giữ của đối tượng trước đó.
Ông Lương đã khống chế và tước đoạt dao từ Lê Hưng.
Tuy nhiên, Hưng tiếp tục dùng gạch bê tông lát vỉa hè ném liên tiếp vào người ông Lương.
Đã khiến ông bị thương tích nặng vùng mặt, phải cấp cứu tại bệnh viện.
Qua giám định, cơ quan chức năng kết luận ông Lương bị thương tích tỷ lệ 21%.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lộc đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Hưng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa thi hành lệnh bắt tạm giam nhóm đối tượng làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo lệnh của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng.
Giữa năm 2019, tại bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Lê Thị Kim Huệ, chú tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, bị xử phạt 19 năm tù giam.
Lê Thị Mỹ Thùy, chú tại thành phố Quảng Ngãi bị xử phạt 24 năm tù giam.
Võ Tài, chú tại huyện Bình Sơn, bị phạt 5 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Văn Tân bị xử phạt 3 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này đã liên kết với nhau trong đường dây làm giả.
Các loại giấy tờ bổ nhiệm, trúng tuyển đại học, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người trên 15 tỷ đồng.
Giả vờ làm người thu mua ve chai để tìm kiếm những ngôi nhà vắng chủ dài ngày.
Chọn làm điểm để trộm cắp.
Đối tượng Lê Tấn Việt, 29 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về vụ trộm đột nhập lấy cắp tài sản mà Việt đã gây ra.
Liên tục 3 ngày 23, 24, 25 tháng 11, Việt đột nhập ba căn nhà cao tầng.
Ở quận Ngũ Hành Sơn, trộm 3 TV màn hình phẳng, 7 loa TV, 7 quạt trần, 4 bức tranh tường.
Hai sổ tiết kiệm ngân hàng, gần 4 triệu tiền mặt.
Thậm chí ngay cả bếp ga, máy hút khói, bồn rửa tay, máy xay sinh tố hay ổ cứng cũng bị Việt cậy phá để lấy cắp.
Mang đi cầm cố bán lấy tiền tiêu xài.
Tổng giá trị tài sản mà Việt trộm cắp được lên tới gần 200 triệu đồng.
Công an quận Bình Tân đang làm rõ vụ trộm xảy ra tại kho chứa hàng của gia đình ông Trần Trung Cương.
Ngụ trên đường Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm vào rạng sáng nay.
Ngày 28 tháng 11, kẻ trộm đã lấy đi hai xe ba gác trị giá hơn 100 triệu đồng. Bà.
Thị Đông, vợ ông Cương cho biết, rạng sáng cùng ngày, hai đối tượng đã chốt cửa nhà bà.
Rồi sang kho đối diện phá khóa, đẩy một xe ba gác ra ngoài rồi rời đi.
Khoảng vài phút sau thì hai đối tượng quay lại lấy tiếp chiếc thứ hai.
Cũng theo bà Đông, cửa nhà kho được khóa hai lớp, hai xe ba gác được khóa bằng ba lớp dây xích.
Và có gắn chuông báo động nhưng đều đã bị trộm cắt phá.
Được biết vào tuần trước, kẻ trộm cũng đã lén vào đây lấy đi một xe ba gác máy khác trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Gia đình nạn nhân chưa kịp làm lại tường rào thì tiếp tục bị trộm.
Điều đáng nói, ông Cương chính là nạn nhân trong vụ sáu đối tượng dùng dao chém phải nhập viện cấp cứu.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 26 tháng 11.
Từ hình ảnh camera an ninh ghi lại vụ trộm này, bà Đông cho hay.
Một trong hai đối tượng có hình dạng giống với người tham gia đánh chồng bà trước đó.
Khoảng 11 giờ trưa nay ngày 28 tháng 11, tại giao lộ Nguyễn Hữu Trí, Bùi Thanh Khiết.
Huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh. Trong lúc băng qua giao lộ thì chiếc xe ben chở cát tông trúng hai xe máy của người đi đường.
Rồi lao vào tông sập cổng tường rào nhà dân bên đường.
Sự cố làm một phụ nữ bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
thời điểm trên ông hoàng tiến hàng năm mươi tuổi quê thanh hóa chạy xe máy biển số ba mươi sáu b bảy hai mươi chín nghìn tám trăm ba mươi một
Trên đường Nguyễn Hữu Trí, hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Long An.
Đến giao lộ Bùi Thanh Khiết, ông Hằng cho xe rẽ trái qua đường thì bị xe ben biển số 60C.
Chạy hướng ngược lại tông trúng, can nát chiếc xe máy.
Riêng ông Hằng bị hất văng ra xa may mắn thoát chết.
lúc này chiếc xe bèn tiếp tục lao sang làng đường ngược lại tông tiếp vào xe máy biển số năm mươi chín n hai trăm sáu mươi chín nghìn hai trăm mười bảy
Do người phụ nữ điều khiển.
Chiếc xe ben chỉ dừng lại khi tông bật gốc một trụ đèn tín hiệu giao thông trên vỉa hè.
Và đâm sập cổng tường rào nhà dân bên đường.
Tai nạn khiến người phụ nữ phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Chánh xử lý điều tra.
Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận cho Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Thí điểm các giải pháp ứng dụng AI trong quản lý, điều hành giao thông thông minh.
Và toàn bộ kinh phí thí điểm do công ty cổ phần công nghệ bảo mật tiền tệ toàn cầu tài trợ.
Và sau khi kết thúc thí điểm thì công ty này bàn giao toàn bộ thiết bị.
Cho Sở Giao thông Vận tải khai thác và sử dụng.
Trước đó, Sở đã kiến nghị và được thành phố chấp thuận triển khai thí điểm.
Các giải pháp ứng dụng AI trong công tác quản lý và điều hành giao thông thông minh.
Thành phố cũng giao Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ.
Thẩm tra các vấn đề kỹ thuật liên quan của hệ thống này trước khi triển khai lắp đặt.
hệ thống phải phù hợp với đề án xây dựng hệ sinh thái ứng dụng ai tại thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm
Sau khi thí điểm ở một số địa điểm, dự kiến đến cuối năm.
Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ triển khai tối ưu hóa mạng lưới giao thông khu vực trung tâm.
Và các tuyến trục trên cơ sở ứng dụng AI kết hợp mô hình dự báo mô phỏng giao thông.
Sau khi triển khai tại vùng trung tâm thành phố, sẽ triển khai ở khu vực Bình Thạnh và sân bay.
Để tiến tới áp dụng rộng rãi toàn thành phố.
Hệ thống camera này có thể tự động nhận diện biển số phương tiện, đo đếm và phân tích dòng xe.
Nhận diện các hành vi lưu thông qua nút, đo đếm phân tích tính toán dòng giao thông.
Nhằm đưa ra giải pháp điều khiển giao thông tối ưu phù hợp và thay đổi theo tình hình giao thông thực tế.
Ngoài ra có thể tự động phát hiện các phương tiện vi phạm trực tự an toàn giao thông.
Từ đó thông tin sẽ được báo cáo tự động về trung tâm giám sát và điều khiển giao thông.
Mức độ chính xác đạt tối thiểu 96.
Camera giám sát thông minh cũng sẽ được lắp đặt trên xe buýt, kết hợp sử dụng dữ liệu từ hệ thống camera hiện hữu.
Số lượng phương tiện thí điểm là 10 xe buýt, bao gồm 5 xe buýt có trợ giá và 5 xe buýt đưa rước học sinh.
Ứng dụng AI này sẽ nhận diện các hành vi bất thường về an ninh trật tự.
Đồng thời cũng tự động nhận diện hành khách, tập trung vào đo đếm tự động.
Thống kê số lượng hành khách sử dụng phương tiện xe buýt, thống kê số lượng hành khách lên xuống xe.
Thưa quý vị, hiện nay thì quận 2 còn lại 6,5 hectare diện tích đất trong khu vực dự án chưa thu hồi.
Và tổng diện tích đất đã thu hồi là chín mươi.
Nguyên nhân là quận đã tạm dừng cưỡng chế thu hồi đất từ đầu năm 2016 do phát sinh khiếu nại.
Khiến cho tiến độ thực hiện dự án bị chậm.
Để giải quyết vấn đề này, Ủy ban Nhân dân quận 2 đã có văn bản báo cáo.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc bồi thường thu hồi đất ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo báo cáo, đối với người dân.
Trong khu 4,3 hectare, phường Bình An, sau khi thanh tra chính phủ có thông báo số 14.
Quận 2 phối hợp với tổ công tác liên ngành tiến hành rà soát bổ sung 10 nội dung.
Về chính sách bồi thường hỗ trợ cho 331 hộ dân bị ảnh hưởng.
Quận 2 kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm và các sở ngành có liên quan.
Sớm ban hành các văn bản pháp lý để tiến hành bồi thường hỗ trợ.
Và hoàn thiện pháp lý để tiếp tục dự án.
Còn đối với các hộ dân trong khu 5 khu phố thuộc ba phường An Khánh, phường Bình An và phường Bình Khánh.
Sau khi Ủy ban Nhân dân tp Hcm và các cơ quan trung ương tiếp xúc đối thoại với người dân.
Quận 2 kiến nghị được phép tiếp tục áp dụng các biện pháp hành chính để thu hồi đất.
Nhằm đảm bảo tiến độ thực hiện dự án.
Để phục vụ công tác thu hồi đất, giải quyết khiếu nại cho phần công việc còn lại.
Quận 2 đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố tăng kinh phí bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư từ lên 1,2 tổng giá trị bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Cùng với đó, quận 2 đề xuất Sở Quy hoạch Kiến trúc, Ban quản lý đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Hoàn tất thủ tục điều chỉnh bộ quy hoạch phân khu 1 2000 và quy hoạch chi tiết 1 500.
Đồng thời đầu tư hoàn chỉnh hạ tầng khu tái định cư khu 1,8 hectare phường Bình Khánh.
Để bố trí tái định cư cho người dân sau khi chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư bổ sung được phê duyệt.
Đang nở rộ trước nhu cầu đi lại của người dân.
Ở mọi nơi, mọi lúc đều có thể dễ dàng bắt gặp những tài xế mang những bộ đồng phục đặc trưng của từng hãng.
Và lợi dụng việc này thì nhiều đối tượng đã giả danh để thực hiện hành vi phạm pháp.
Đặc biệt là tội phạm trộm cắp, cướp giật trên đường.
Chiều 17 tháng 11, hai đối tượng mặc đồng phục của hãng xe ôm công nghệ Grab giả vờ hỏi đường.
Để lợi dụng sơ hở của bảo vệ một quán cà phê.
Rồi bẻ khóa trộm một xe gắn máy của khách hàng.
Trước đó, ngày 16 tháng 11, trên đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức.
Một đối tượng cũng mặc áo grab đi xe máy đến giả vờ hỏi đường một nữ sinh.
Để đồng bọn trộm xe rồi bỏ trốn.
Xanh đen là mặc áo Grab màu xanh, còn anh đi sau là mặc áo màu trắng.
Chạy đến cái điểm cái này anh, rẽ cái đường cái trạm xe buýt đó, rẽ bên phải.
Xong rồi cua chạy đó, xong rồi em la lên, em la lên mà không ai giúp em.
Nên là em băng qua đường có cái chú kia chở em đuổi theo nhưng mà không thấy đâu nữa.
Đại diện hãng xe ôm công nghệ Grab cho biết.
Tội phạm đang lợi dụng đồng phục của GrabBike để thực hiện hành vi phạm tội.
Theo ghi nhận, đồng phục của hãng này được bày bán tràn lan trên đường.
Và các trang mạng mà không được kiểm soát.
Bữa hôm chị mua áo cho công ty mà bự quá chị cho.
Chị cho cái chị không có mặc cái mới bị công ty phạt.
Mà hôm qua xuống đi ký giấy đóng phạt đó.
Thì hệ thống bán áo trong công ty nó đang bị lỗi máy.
Nên là không có mua ở công ty, nay chị phải mua ở ngoài chị mặc.
Đa phần là người ta đến thì hỏi áo.
Là trang phục để người ta chạy xe ôm công nghệ, người ta chạy.
Ở đây bán ra là 150.
Việc các đối tượng.
Trà trộn tài xế GrabBike để phạm tội đã và đang khiến người dân lo lắng.
Trong khi chưa có giải pháp để ngăn chặn triệt để tình trạng này.
Thì người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tôi sẽ coi biển số xe trước với lại làm gương mặt nhận diện của anh tài xế lái xe.
Thì tôi sẽ ra coi coi là cái biển số xe có giống như là bên tôi đặt hay không.
Thì rõ ràng là đây là chỉ là giả cái đồng phục của họ.
Chứ không phải là những nhân viên này là trực thuộc bên chỗ Grab.
Vì vậy bên Grab sẽ không phải liên đới chịu trách nhiệm về những hành vi vi phạm này.
Tuy nhiên ở một cái góc độ khác.
Về mặt quản lý, về mặt thị trường, về mặt hình ảnh.
Thì tôi thấy là bên Grab nên là có những cái công văn đề nghị bên phía cơ quan quản lý nhà nước.
Ví dụ như quản lý thị trường, bên phía cơ quan công an là cần thường xuyên kiểm tra.
Để giải quyết tình trạng trên.
Grab Việt Nam đã gửi văn bản đề nghị hỗ trợ điều tra các đối tượng mạo danh tài xế GrabBike.
Và vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đến công an thành phố Hồ Chí Minh.